Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, tình trạng xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long sẽ tiếp tục diễn ra gay gắt trong tháng 3 năm 2020.
Đặc biệt là khoảng thời gian từ ngày sáu đến ngày 15 tháng 3.
Xâm nhập mặn ở mức tương đương và cao hơn đợt mặn cao điểm giữa tháng 2 năm 2020 và cùng kỳ tháng 3 năm 2016, ảnh hưởng lớn đến sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Theo tuyên bố của Ngoại trưởng Trung Quốc tại Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Mekong Lan Thương.
Các đập thủy điện Trung Quốc trên sông Mekong sẽ xả nước để giúp đỡ các quốc gia láng giềng đối phó với khô hạn.
Tuy nhiên đến nay mực nước Mekong tại Chiang phía sau đập Cảnh Hồng vẫn chưa có sự biến đổi.
Việc xả nước chưa diễn biến như tuyên bố.
Do lưu lượng từ thượng nguồn về chưa tăng, xâm nhập mặn trong tháng 3 sẽ tiếp tục tăng cao.
Đặc biệt đợt từ mùng 7 tháng 3 đến ngày 15 tháng 3 năm hai nghìn.
2020 ở cửa các.
Sông Cửu Long, danh mặn 4 gam một lít, khả năng ở mức 78 km.
Đợt xâm nhập mặn này khả năng ảnh hưởng lớn đến các khu vực trồng cây ăn trái và nước sinh hoạt của người dân.
Để giảm thiểu thiệt hại do xâm nhập mặn gây ra, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị.
Ubnd các tỉnh, thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục triển khai các giải pháp cấp bách.
Phòng chống hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn, tổ chức giám sát chặt chẽ độ mặn tại các cửa lấy nước.
Vận hành đóng các cửa cống và công trình thủy lợi khi độ mặn vượt mức cho phép.
Bảo đảm mặn không xâm nhập sâu vào nội đồng, tranh thủ tích chữ nước ngọt trong thời gian mặn xuống thấp.
Để cấp nước cho sản xuất nông nghiệp và dân sinh trong thời gian xâm nhập mặn lên cao.